Triều cường tại vùng hạ lưu sông Sài Gòn Đồng Nai được dự báo có thể đạt đỉnh là 1,6 m vào ngày 27 và ngày 28 tháng 11.
Các vùng trũng và ven sông tại tp hcm có nguy cơ ngập sâu.
Theo cảnh báo mới nhất của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, mực nước đỉnh triều tại các trạm vùng hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai sẽ lên chậm.
Đỉnh chiều có khả năng xuất hiện vào ngày 27 đến ngày 28 tháng 11.
Cụ thể tại trạm Phú An và Nhà Bè, đỉnh triều sẽ đạt mức 1,55 đến 1,6 m, cao hơn báo động 3 là 0,05 đến 0,1 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh chiều cao trong ngày vào khoảng 4 đến 6 giờ và 17 đến 19 giờ.
Với mức chiều này, các vùng trũng thấp và ven sông ở thành phố Hồ Chí Minh có nguy cơ ngập lụt.